Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề Việt Nam Liên bang Nga.
Giao lưu đối thoại văn học và văn hóa. Hội thảo thu hút đông đảo các nhà Việt Nam học.
Nga học, các nhà hoạt động văn hóa của Liên bang Nga và Việt Nam.
Tại hội thảo, các học giả đã cùng nhau chia sẻ về đặc điểm của ngôn ngữ Nga Việt.
Quá trình giao lưu văn hóa Việt Nga, đặc biệt là sự giao lưu trong lĩnh vực văn học như tiếp nhận.
Thi Pháp học Nga tại Việt Nam. Nikolai Ivanovich với nửa thế kỷ nghiên cứu văn hóa, văn học Việt Nam.
Giao lưu văn học Việt Nga qua những chặng đường lịch sử. Hội thảo nhằm tăng cường kết nối.
Giao lưu ngôn ngữ, văn học và văn hóa giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.